Sự kiện Ngày không dùng tiền mặt Hà Nội năm 2020 do Sở Công Thương thành phố đề xuất tổ chức.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố có văn bản chấp thuận.
Sự kiện dự kiến tổ chức vào tháng 8 đến tháng 12 năm 2020 nhằm kết nối người tiêu dùng với doanh nghiệp.
Và cơ quan liên quan về thanh toán không dùng tiền mặt với khu trưng bày quảng bá sản phẩm.
Sự kiện nhằm thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc triển khai các giải pháp.
Thúc đẩy thương mại điện tử, thanh toán không dùng tiền mặt, tạo thuận lợi gắn với chống gian lận thương mại.
Chống thất thu thuế.
Theo đề nghị của Sở Công Thương Hà Nội, việc triển khai sự kiện Ngày không dùng tiền mặt Hà Nội năm 2000.
Dự kiến tổ chức vào tháng 8 đến tháng 12 năm 2020 nhằm kết nối người tiêu dùng với doanh nghiệp.
Và cơ quan liên quan về thanh toán không dùng tiền mặt với khu trưng bày quảng bá sản phẩm.